Tháng 7 là tháng tri ân những người đã dành cả tuổi thanh xuân, xương máu vì nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Chính vì thế, những đảng viên, đoàn viên thanh niên ở xã Bình Trung, huyện Bình Sơn đã góp những hành động nhỏ.
Như dọn dẹp nhà cửa, chăm lo việc hương khói cho những gia đình liệt sĩ, người có công không còn thân nhân.
Hành động này nhằm tri ân những người đã hy sinh xương máu vì nền độc lập tự do dân tộc thông qua mô hình Mãi mãi tri ân.
Hiện xã Bình Trung, huyện Bình Sơn có khoảng 400 nhà ở liệt sĩ, người có công không còn thân nhân.
Chủ yếu để chăm lo việc thờ phụng.
Đầu năm 2018, tri bộ quân sự xã Bình Trung đề xuất với đảng ủy xã thực hiện mô hình mãi mãi tri ân.
Ngoài đảm nhận việc dọn dẹp nhà cửa, hàng tháng mỗi đảng viên trong tri bộ còn tự nguyện đóng góp từ 5.000 đến 50.000 đồng.
Để chăm lo việc hương khói thờ cúng các liệt sĩ, thương binh, bệnh binh, người có công cách mạng đã khuất.
Mới hình thành hơn 6 tháng nay nhưng mô hình Mãi mãi tri ân đã có sức lan tỏa mạnh mẽ.
Ban đầu chỉ có 18 đảng viên tri bộ quân sự xã, đến nay đã có thêm 45 đoàn viên thanh niên ở địa phương cùng tham gia.
Việc làm nhỏ của những đảng viên, đoàn viên ở xã Bình Trung, huyện Bình Sơn.
Nhưng là bài học lớn về tình yêu quê hương đất nước, thể hiện trách nhiệm của tuổi trẻ hôm nay.
Đối với những người đã hy sinh máu xương để Tổ quốc được nở hoa.